Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa cho biết vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Đại về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, lực lượng chức năng đã đến nhà ông Nguyễn Thiện Đại để làm việc liên quan đến việc giải quyết tranh chấp hợp đồng tặng cho quyền sử dụng đất, tranh chấp về thừa kế tài sản, chia tài sản chung và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, ông Đại đã lăng mạ, xúc phạm và lấy hung khí đe dọa tổ công tác. Khi tổ công tác trở về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Khánh Đông, ông Đại cùng gia đình điều khiển xe ô tô đuổi theo tiếp tục lăng mạ, quay video, livestream sự việc lên mạng xã hội.